Với diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 thì xét nghiệm là hoạt động quan trọng.
Nhằm phát hiện sớm, khoanh vùng và dập dịch kịp thời.
Trong danh sách hơn 60 đơn vị đủ năng lực xét nghiệm COVID-19 được Bộ Y tế công nhận.
Có tới 5 đơn vị của ngành thú y.
Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương có hệ thống 40 phòng xét nghiệm hiện đại.
Và được trang bị 6 hệ thống real time PCR, hệ thống xét nghiệm bằng phương pháp giải trình tự gen.
Được sử dụng trong chẩn đoán xác minh ca nhiễm COVID-19.
Nếu tham gia xét nghiệm COVID-19, trung tâm này có thể thực hiện khoảng từ 500 đến 1.000 mẫu một ngày.
Chúng tôi đã được đào tạo, tập huấn, được trang thiết bị và đã được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đánh giá và cấp giấy chứng chỉ là hoàn toàn có khả năng là chẩn đoán xác định về xét nghiệm Covid 19.
Hệ thống máy Real Time PCR tại Chi cục Thú y vùng 2 Hải Phòng cũng đã sẵn sàng để thực hiện xét nghiệm.
Đoàn vệ sinh dịch tễ đã đến và kiểm tra và đã chứng nhận được phòng xét nghiệm của chúng tôi là.
Đã có thể được là phòng thí nghiệm có thể khẳng định được cái tác nhân SARS CoV-2.
Và có sẵn sàng có thể là tham gia công tác xét nghiệm SARS CoV-2.
Từ năm 2013 đến nay, các phòng thí nghiệm của Cục Thú y đã phối hợp với Tổ chức Bảo vệ Động vật Hoang dã.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương tiến hành chủ động giám sát, lấy mẫu và xét nghiệm hàng nghìn mẫu của động vật hoang dã.
Để xác định.
Và giải mã gen có hay không mang trùng các chủng virus, trong đó có corona.
Hàng năm, các phòng thí nghiệm của Cục Thú y có lượng mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
Lên tới hàng trăm nghìn mẫu, trong đó có rất nhiều mầm bệnh truyền lây giữa người và động vật.
Về cơ bản, việc xét nghiệm phát hiện virus SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time RT-PCR.
Trên mẫu động vật và trên người về bản chất là giống nhau.
Hiện Cục Thú y đã có 5 đơn vị gồm Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương, Chi cục Thú y vùng 2 Hải Phòng.
Vùng 3 tại Nghệ An, vùng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng 7 tại thành phố Cần Thơ được Bộ Y tế cấp quyết định.
Và chứng nhận đủ năng lực xét nghiệm sàng lọc và xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2.
Bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
Đối với các phòng thí nghiệm của Cục Thú y chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện để khi cần thiết.
Thì có tham gia phối hợp cùng với các cơ quan của Bộ Y tế xét nghiệm theo đúng chỉ đạo.
Của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
các đơn vị xét nghiệm của cục thú y
Ngành thú y đã đạt tiêu chuẩn an toàn sinh học cấp độ 2 trở lên, có đầy đủ các trang thiết bị.
Và cán bộ sử dụng thành thạo các kỹ thuật xét nghiệm PCR, real time PCR và giải trình tự gen.
Hiện 5 phòng thí nghiệm của Cục Thú y được Bộ Y tế cấp quyết định và chứng nhận đủ năng lực.
Xét nghiệm sàng lọc và xét nghiệm khẳng định virus SARS-CoV-2 đã có sinh phẩm đủ xét nghiệm.
Ít nhất 5.000 mẫu và đã xét nghiệm khẳng định cho hơn 50 trường hợp.